Những vụ cháy xảy ra liên tiếp trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian vừa qua đã khiến phiên chất vấn và tái chất vấn tại kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 nóng lên với những vấn đề liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy cũng như trách nhiệm của các sở ngành liên quan.
Cháy kho hàng rộng cả nghìn mét vuông trong khu công nghiệp, cháy tại trung cư Linh Đàm, cháy lớn tại cụm công nghiệp Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, cháy tại siêu thị Xuân Mai, đặc biệt nghiêm trọng là vụ cháy quán karaoke số 68 Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, ngày 1 tháng 11 làm 13 người chết.
Thực trạng này đã khiến vấn đề phòng cháy chữa cháy được các đại biểu chất vấn nhiều nhất trong kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa.
Tôi muốn xin được hỏi hai đồng chí giám đốc là giám đốc công an thành phố và giám đốc cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Thứ nhất là qua cái việc mà gây ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vừa qua, ngoài cái trách nhiệm của chủ kinh doanh chịu trách nhiệm về hình sự hay là trách nhiệm quản lý nhà nước của địa bàn, thì trách nhiệm với trách nhiệm của công an thành phố thì đồng chí cho biết là kết quả xử lý sai.

hay là trách nhiệm bản định nhà nước của địa bàn thì trách nhiệm với trách nhiệm của quán thành phố thì đồng chí cho biết là kết quả xử lý sai phạm của những người có trách nhiệm trực tiếp trong quán thành phố liên quan đến vụ cháy quân chế đại đang gây đại

Đảng, nhà nước và nhân dân giao cho cái nhiệm vụ này cũng để ra như thế này.
Thấy rằng cũng chưa đạt yêu cầu, chưa đúng với lại cái nguyện vọng, cái kỳ vọng.
Của nhân dân. Tôi cũng đã kiểm điểm và xử lý trách nhiệm đối với đồng chí trưởng phòng quản lý cái trưởng phòng cảnh sát phòng cháy cháy số 3.
tôi cũng đồng chí là nội chỉ huy hội nội phó là phụ trách cái công tác kiểm trám dân cũng là cái ý thức kiểm trách và một đồng chí là phụ trách cái địa bàn cơ sở
Là khiển trách. Thế và một đồng chí là đội chỉ huy đội, đội phó là phụ trách cái công tác kiểm tra hướng dẫn, cũng là cái hình thức khiển trách. Đấy, và một đồng chí là phụ trách cái địa bàn cơ sở.
Theo đại biểu Trần Thế Cương, tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân quận Bắc Từ Liêm, biển quảng cáo lớn cũng là một trong các nguyên nhân gây khó khăn trong công tác chữa cháy, cứu người.
Vậy việc cấp biển quảng cáo lớn và giải pháp khắc phục trong thời gian tới sẽ được thành phố Hà Nội thực hiện như thế nào?
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và cả nước thì hầu hết các cái biển quảng cáo ở đây á, là rất dễ dẫn đến cháy nổ.
Bởi vì chúng tôi thấy rằng là các cái sản phẩm để làm ra cái biển quảng cáo này á thì như là nhựa.
Thế rồi các cái đèn led theo hình thức là hiện nay đèn led là kém chất lượng. Thế rồi dây dẫn điện rất là nhiều.
Và rất dễ gây cháy nổ hiện nay. Thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu.

và cũng sớm phê duyệt kỳ vạch quảng cáo đến năm hai nghìn hai mươi để có cơ sở cho các quận viện để triển khai thực hiện

Để trong tương lai không xảy ra các vụ cháy gây tổn hại cho nhân dân.